Thời điểm giáp Tết Nguyên đán thường là lúc các loại tội phạm có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản.
Tại Đồng Nai, những ngày gần đây nổi lên tình trạng các đối tượng thường trà trộn, đột nhập vào các khu nhà trọ, khu dân cư để lấy cắp tài sản.
Do đó người dân cần nêu cao cảnh giác để tránh mất tài sản nhân dịp cuối năm.
Cách đây 3 ngày, phòng trọ của ông Nguyễn Nhất Phong thuê ở tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị kẻ gian đột nhập, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Theo ông Phong, khi thức dậy vào buổi sáng chuẩn bị đi làm, ông mới táo hỏa phát hiện mất trộm số tiền hơn 42 triệu đồng mà ông đi làm công nhân tích góp cả năm và chiếc xe gắn máy.